Hướng tới kỷ niệm 40 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam, sáng nay, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã đến thăm và chúc mừng.
Thầy và trò trường Đại học Cảnh sát Nhân dân và Đại học An ninh Nhân dân.
Trong những kết quả thành tích chung về giáo dục đào tạo và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Có sự đóng góp rất quan trọng của trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Trải qua 46 năm xây dựng và trưởng thành, các thế hệ thầy và trò trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Đã có nhiều nỗ lực cố gắng vượt qua khó khăn, xây dựng nhà trường không ngừng phát triển.
Năng động, sáng tạo, trở thành một trong những trung tâm đào tạo và nghiên cứu khoa học hàng đầu.
Của lực lượng công an nhân dân.
Với hơn 14 học viên đang theo học các bậc học từ đại học, thạc sĩ, tiến sĩ.
Nhà trường là một trong những cơ sở giáo dục đại học trọng điểm của ngành công an phía Nam.
Và đang trong lộ trình phấn đấu trở thành cơ sở giáo dục đại học trọng điểm và đạt chuẩn quốc gia.
Với vị trí là một trong những cơ sở giáo dục đào tạo, nghiên cứu khoa học trọng điểm của lực lượng công an nhân dân.
Cùng với bề dày 59 năm trưởng thành và phát triển, trường Đại học An ninh Nhân dân đã bổ sung cho lực lượng công an.
Hàng vạn cán bộ có đủ phẩm chất đạo đức, năng lực, trình độ, đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ của sự nghiệp.
Bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội được Đảng, Nhà nước và ngành công an đánh giá cao.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã gửi lời chúc mừng.
Và tri ân công lao đóng góp to lớn của các thế hệ thầy cô giáo của nhà trường đối với sự nghiệp giáo dục đào tạo của đất nước.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh trong bối cảnh tình hình thế giới, khu vực và trong nước còn nhiều thách thức.
Các trường trong thời gian tới phải xây dựng và thực hiện chiến lược phát triển giáo dục.
Tiếp tục đổi mới căn bản toàn diện công tác giáo dục trong Công an Nhân dân theo chủ trương trong nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Về xây dựng lực lượng công an thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Chú trọng phát triển đội ngũ cán bộ quản lý giáo dục có trình độ cao, hoàn thiện chương trình đào tạo.
Và đáp ứng yêu cầu về hệ thống cơ sở vật chất hạ tầng kỹ thuật khang trang nhằm nâng cao chất lượng.
Và mở rộng quy mô đào tạo của trường, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ vẻ vang trong sự nghiệp trồng người.